Ngày mai là ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, vì vậy những ngày gần đây đã có nhiều hoạt động chăm sóc sức khỏe và tinh thần của trẻ em diễn ra trên cả nước.
Sáng ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức chương trình Ngày hội của bé nhằm đem lại niềm vui cho các bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện nhân dịp Tết Thiếu Nhi.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương có khoảng 1.500 bệnh nhi đang điều trị. Rất nhiều em mang trong mình căn bệnh hiểm nghèo và đang phải ngày đêm chống chọi với bệnh tật.
Chương trình Ngày hội của bé được tổ chức với nhiều hoạt động giao lưu nghệ thuật, các gian hàng trò chơi, tặng quà và những bữa ăn miễn phí cho các bệnh nhi, nhằm mong muốn đem lại những món quà tinh thần, kịp thời động viên, chia sẻ và tiếp thêm nghị lực cho các bệnh nhi vượt qua nỗi đau bệnh tật.
Bên cạnh đó, trong tháng 5, phòng công tác xã hội của bệnh viện cũng đã đón nhận khoảng 7.000 xuất quà cho bệnh nhi, hơn 330 bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được hỗ trợ, cùng nhiều suất cháo, suất cơm miễn phí.